Tối ngày 26 tháng 1 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao đã chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các bộ ngành liên quan tổ chức.
Chương trình nghệ thuật Xuân quê hương 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân đã tới tham dự chương trình.
Chia vui với kiều bào từ khắp nơi trên thế giới trở về quê hương vui xuân đón Tết.
Cùng dự chương trình có lãnh đạo nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đại diện các ban bộ ngành trung ương, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, lãnh đạo các tỉnh thành phố lân cận.
Các vị đại sứ, trưởng cơ quan đại diện ngoại giao và tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Khoảng 1.000 đại biểu kiều bào trở về từ hơn 60 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đại diện cho hơn 4,5 triệu người Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập trên khắp năm châu.
Trở về quê nhà đón Tết Kỷ Hợi 2019 đã tham dự chương trình.
Phát biểu khai mạc chương trình, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao nhấn mạnh.
Năm 2018 vừa khép lại với niềm phấn khởi, tự hào bởi những thành tựu to lớn.
Toàn diện mà đất nước đã đạt được. Để đạt được những thành tựu ý nghĩa đó.
Cùng với sự lãnh đạo của Đảng, sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và nhân dân cả nước.
Không thể không nhắc đến sự đóng góp vô cùng quý báu, thiết thực.
Cả về trí tuệ, vật chất.
và tinh thần của cộng đồng hơn 4,5 triệu người Việt Nam ở nước ngoài.
Bà con kiều bào ta luôn hướng về quê hương đất nước, tiếp tục đoàn kết.
Tương trợ lẫn nhau để xây dựng cộng đồng vững mạnh, hòa nhập thành công.
Có vị thế ngày càng cao và có nhiều đóng góp cho xã hội nước sở tại.
Mỗi người Việt Nam ở nước ngoài là một vị đại sứ gắn kết và vun đắp tình hữu nghị.
Giữa đất mẹ Việt Nam với quê hương thứ hai của mình.
Đồng thời trực tiếp tham gia.
Thúc đẩy tiến trình hội nhập quốc tế sâu rộng, công cuộc xây dựng phát triển bền vững của đất nước.
Sự phồn vinh của dân tộc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Gửi những tình cảm thân thương, lời thăm hỏi chân tình và lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Tới những người con của quê hương Việt Nam yêu dấu đang sinh sống, làm việc và học tập ở nước ngoài.
Đối với đất nước và dân tộc Việt Nam, bà con kiều bào.
Dù ở bất cứ nơi đâu, luôn luôn là một phần máu thịt không thể tách rời của Tổ quốc.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói, Tổ quốc và Chính phủ luôn luôn nhớ thương các đồng bào.
Như bố mẹ thương nhớ các người con đi vắng.
Đó là nhân tâm thiên lý, đó là tình nghĩa một nhà.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước vui mừng thông báo.
Nhìn lại năm Mậu Tuất.
Năm 2018, mặc dù tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn, thách thức.
Nhưng dưới sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Đất nước ta vẫn tiếp tục đà phát triển, vượt qua mọi khó khăn.
Và đạt được nhiều kết quả toàn diện, đáng mừng.
Trên hầu hết các lĩnh vực, để lại những dấu ấn tốt đẹp, tạo đà và động lực mới.
Khí thế mới cho việc hoàn thành bộ các mục tiêu, nhiệm vụ năm 2015.
và cả năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước Việt Nam hết sức trân trọng những ý kiến tư vấn.
Tham mưu của các nhà khoa học Việt kiều.
Nhằm giúp đất nước nhanh chóng tiếp cận với trình độ tiên tiến.
Về khoa học công nghệ của thế giới.
Nhất là trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra hiện nay.
Những đóng góp đáng trân trọng và đầy tự hào của bà con kiều bào ta.
Đối với quê hương đất nước xuất phát từ chính lòng yêu nước nồng nàn của mỗi người.
Con đất Việt, là truyền thống quý báu của dân tộc Việt Nam.
Đảng, nhà nước và nhân dân luôn luôn thấu cảm với bà con xa xứ.
Chia sẻ những khó khăn vất vả sống nơi đất khách quê người.
Đồng thời cũng tin tưởng rằng người Việt Nam ta dù đi đâu, làm gì, ở đâu.
Cũng luôn luôn giữ gìn và truyền lại cho các thế hệ con em mình ý thức.
Nước có nguồn, cây có cội.
Dù đi xa vạn đỗi, không phải nhòa nguồn cội rồng tiên.
Hay nhiễu điều phủ lấy giá hương, con hồng cháu lạc phải thương nhau cùng.
Đó cũng chính là tư tưởng đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh muôn vàn kính yêu của chúng ta.
Trong không khí cả nước đang náo nức đón chào một mùa xuân mới đang về trên đất nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã đánh trống khai hội Xuân Kỷ Hợi 2019.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Xuân quê hương 2000.
Gồm các tiết mục biểu diễn nghệ thuật đặc sắc được dàn dựng công phu.
Ca ngợi truyền thống đại đoàn kết, uống nước nhớ nguồn.